Bộ Quốc phòng Hàn Quốc thông báo nước này và Mỹ có kế hoạch tiến hành cuộc tập trận bắn đạn thật chung lớn nhất từ trước tới nay vào tháng 6 tới.
Như một phần trong chương trình kỷ niệm 70 năm ngày thành lập liên minh.
Chương trình được thiết kế để tăng cường gắn kết giữa Hàn Quốc và Mỹ, thể hiện lợi thế công nghệ của hai lực lượng quân đội.
Dự kiến hai nước sẽ huy động các thiết bị quân sự công nghệ cao nhằm chứng minh sức mạnh hỏa lực và khả năng điều động của liên minh.
Trước đây, Hàn Quốc và Mỹ đã từng tiến hành một số cuộc tập trận bắn đạn thật, gần nhất là vào năm 2000.
Hàn Quốc cũng dự định tổ chức kỷ niệm Ngày các lực lượng vũ trang với sự tham gia của các lực lượng Mỹ đồn trú tại Hàn Quốc vào cuối tháng 9.
Ngoài ra, Seoul và Washington đang phối hợp để xây dựng một tầm nhìn quốc phòng tương lai của liên minh.
Dự kiến tầm nhìn này sẽ được công bố tại cuộc họp tham vấn an ninh thường niên của hai nước vào tháng 10 tới đây.